Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn trân trọng cảm ơn những đóng góp của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, giảng viên, học viên trường đào tạo cán bộ an ninh miền Nam.
Trong thời kỳ chiến tranh hay hòa bình, quá trình hoạt động của trường đã để lại nhiều bài học kinh nghiệm quý giá về sự đoàn kết thống nhất, về tư duy chính trị, tầm nhìn xa rộng, về phương thức và biện pháp tổ chức, tính chủ động, sáng tạo và ý thức kỷ luật, ý thức trách nhiệm.
Thứ trưởng cũng bày tỏ tin tưởng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo, cán bộ, học viên qua các thời kỳ của trường đào tạo cán bộ an ninh miền Nam tiếp tục có nhiều đóng góp tích cực hơn nữa đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử cho toàn bộ công dân đủ điều kiện trên địa bàn thành phố Hà Nội vào cuối tháng 11 này.
Công an các quận huyện trên địa bàn thành phố đã triển khai đồng bộ, quyết liệt, sáng tạo nhiều cách làm. Trong đó đã chủ động tổ chức các tổ lưu động kết hợp với hoạt động tiêm phòng vaccine phòng COVID-19 tại các điểm tiêm chủng.
Điều này đã tạo điều kiện cho việc nhập liệu dữ liệu tiêm chủng được thuận lợi, cũng như thông tin tiêm chủng một cách chính xác của công dân sẽ được tích hợp ngay vào trong thẻ căn cước công dân có gắn chip khi được cấp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Tại trường trung học cơ sở Mai Động, phường Mai Động.
Từ 7 giờ sáng, người dân theo giấy mời đã có mặt.
Cùng với việc tiêm theo lịch thì tại đây, một tổ cấp căn cước công dân lưu động của Công an quận Hoàng Mai cũng đã được triển khai.

Tôi kết hợp tiêm và làm căn cước luôn thấy nó phù hợp và phục vụ tốt. Trước đó, lực lượng cảnh sát khu vực cũng đã chủ động làm việc với y tế phường thông qua danh sách tiêm chủng thống kê, kiểm tra rà soát tất cả các trường hợp chưa được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip trên địa bàn.
Thời gian thì nó rất là gấp gáp. Đấy, tại vì là cái này thì cũng phải kết hợp với cả y tế rồi là các địa điểm tại ở trường học để tổ chức tiêm và tổ chức cấp.
Khi mà nhận được cái ý kiến chỉ đạo của ban chỉ huy công an quận thì ngay trong đêm thì cảnh sát khu vực cũng tập trung toàn bộ.
Lực lượng cảnh sát khu vực đến công an phường làm việc 100%. Căn cứ vào cái kết quả thì một ngày kết hợp với cả cái điểm tiêm thì chúng tôi cứ làm từ 150 công dân cho đến 200 công dân.
Cũng nhằm đảm bảo độ bao phủ căn cước công dân gắn chip cho toàn địa bàn dân cư, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Hoàng Mai đã triển khai thu nhận vào các buổi từ 18 giờ đến 24 giờ tại các tòa chung cư như thế này.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền.
Động người dân hiểu rõ về những tiện ích của thẻ căn cước công dân gắn chip, qua đó chủ động đi thu nhận hồ sơ.
Theo tôi thấy thì rất là tiện ấy, tức là ngày thường thì anh em, tức là công dân ấy đều đi làm, xong là tối về mà được các đồng chí đến mà làm cho thế này, lưu động thế này thì rất là tốt, rất là rất tiện cho cư dân ấy.
Đấy, thì mà trong quá trình làm thì thấy.
Anh em cũng nhiệt tình giúp đỡ để cho công dân làm cách nhanh gọn.
Từ khi bắt đầu có cái chính sách làm căn cước công dân gắn chip ấy, thì tổ lưu động các anh cán bộ công an quận Hoàng Mai đã tổ chức lần này là lần thứ ba tới cơ sở sau khi được các anh công an phân tích và tổ dân phố.

Thống kê trên toàn địa bàn quận Hoàng Mai có trên 500.000 nhân khẩu, với số lượng cần hoàn thiện còn lại, hiện trung bình mỗi ngày phấn đấu phải thu nhận được 1.000 hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Thời gian này, cán bộ chiến sĩ ở các đội đã được điều động tăng cường, hỗ trợ các tổ cấp căn cước công dân lưu động, tăng thời gian thu nhận tại các điểm.
Công tác phòng chống dịch tại các điểm thu nhận cũng sẽ được thắt chặt, đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân cũng như cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.